Liên quan đến vụ cưỡng đoạt tài sản và giết người xảy ra trên địa bàn xã Thanh Đức, huyện Long Hồ vào đêm ngày 26 tháng 4.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long đã khởi tố bị can Võ Hữu Lợi, trú tại huyện Long Hồ và Trần Nguyễn Trọng Khánh, trú tại thành phố Vĩnh Long về hành vi giết người.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Hồ khởi tố 8 bị can về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Trần Nguyễn Trọng Khánh cũng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Hồ ra quyết định khởi tố về hành vi cưỡng đoạt tài sản cùng 7 bị can khác.
Trước đó, đêm ngày 26 tháng 4, sau khi tổ chức nhậu xong thì Thuận rủ cả nhóm đi thu tiền bảo kê tại 5 quán cà phê dọc tuyến quốc lộ 57, đoạn thuộc xã Thanh Đức, huyện Long Hồ.
Tại những quán này, nhóm đòi thu 100.000 đồng một ngày, quán nào không đồng ý thì nhóm đập phá tài sản, đến khi chủ quán đồng ý hứa nộp tiền theo yêu cầu.
Thì mới dừng việc phá đập quán.
Sau đó nhóm thanh niên khác gồm ba người đi trên hai xe mô tô, trong đó có Lê Hoàng Thoại đi ngang qua nhìn vào nhóm.
Thuận kêu cả nhóm đuổi theo, cả hai nhóm xảy ra cự cãi và đánh nhau.
Trong lúc xô xát, Khánh đánh Thoại và Lợi đã dùng dao đâm vào người Thoại nhiều nhát.
Kết quả khám nghiệm nạn nhân tử vong do sốc mất máu cấp.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang hoàn tất hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.